Ngày nắng cũng như ngày mưa, những công nhân làm nhiệm vụ duy tu bảo dưỡng cho tuyến đường sắt luôn cần mẫn.
Công việc của họ tuy thầm lặng nhưng không thể thiếu để bảo đảm an toàn cho những chuyến tàu.
Anh Nguyễn Văn Gọn, đội trưởng cung đường sắt Tiền Trung, tỉnh Hải Dương.
Có thâm niên hơn 20 năm gắn bó với công việc duy tu bảo dưỡng đường sắt.
Thời gian đầu làm nghề tuần đường, đôi lúc anh Gọn cũng chán nản.
Nhưng càng làm lại càng thấy yêu thích công việc này.
Hàng ngày, các chuyến tàu chạy theo lịch trình cố định.
Nên đòi hỏi người làm công tác duy tu bảo dưỡng phải làm nhanh gọn.
Mỗi đoàn tàu chạy qua an toàn, các anh lại thấy công việc của mình có ý nghĩa hơn. Nhiều đêm chúng tôi ngủ là cũng giật mình, giật mình ở đây là chúng tôi quản lý cái khu gian này nó có vừa là quốc lộ 5A, đường bộ và đường sắt song song. Nên nhiều khi đêm hôm là có rất nhiều cái vụ tai nạn lên đường sắt. Nên trong cái tình huống đó.
Để những đoàn tàu an toàn về ga.
Kíp công nhân sửa chữa đường sắt làm việc không quản ngày đêm.
Bất kể thời tiết nắng mưa, thậm chí là cả gió bão.
Đội đường sắt trên địa bàn tỉnh Hải Dương được giao nhiệm vụ quản lý chiều dài gần 30 km.
Công nhân được chia làm 3 tổ, phụ trách 3 cung đường.
Gồm các cung đường Cao Xá, Hải Dương.
Và Tiền Trung. Công việc chính của các tổ là sửa chữa.
Tu bổ cầu đường, hầm, thay thế dây, ghi, tà vẹt.
Bổ sung đá ba lát để cho tàu chạy an toàn.
Hàng ngày, công nhân phải kiểm tra, phát hiện các điểm có sự cố kỹ thuật.
Để kịp thời sửa chữa trước khi đoàn tàu đi qua.
Công tác duy tu bảo quản hàng ngày.
Đối với các đồng chí biết là công nhân đang thực hiện những công tác duy tu bảo quản.
Theo đúng cái quy trình mà ngành đường sắt đề ra về công tác duy tu bảo quản.
Chúng tôi thực hiện nghiêm.
Và thực hiện chính xác các cái vấn đề đấy.
Và ngoài ra cũng được ngành đầu tư như vật tư đường sắt.
Như là dây, tà vẹt mới để chúng tôi đảm bảo công tác an toàn.
Trong quá trình thực hiện chạy tàu để an toàn.
Còn một cái công tác nữa mà trong ngành bộ phận chúng tôi cũng phải thực hiện.
Đó là công tác tuần đường.
Thì luôn luôn là đảm bảo 24 trên 24 tiếng.
Luôn luôn tuần hành trên đường sắt để đảm bảo được an toàn chạy tàu.
Dù thời tiết nắng cháy rát da hay mưa táp rát mặt.
Những công nhân đường sắt này vẫn cần mẫn làm việc vì sự an toàn cho mỗi chuyến tàu.